Manh động cướp hơn 20 cây vàng nhưng chỉ sau gần 7 tiếng đồng hồ gây án, đối tượng đã bị công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh truy bắt thành công.
Trước đó tại tiệm vàng Tuyến Thêu ở thị trấn Tàng Lỏng, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai xảy ra vụ cướp.
Đối tượng thực hiện hành vi cướp tài sản đi xe máy màu đen không có biển số, đeo găng tay, khẩu trang và đội mũ bảo hiểm che kín mặt.
Mang theo dao búa vào tủ đập vỡ tủ kính của tiệm vàng để cướp tài sản.
Tại thời điểm bị cướp, trong tiệm vàng chỉ có chị Đoàn Thị Thúy Nga, sinh năm 1991, là chủ tiệm đang nấu cơm ở bếp phía sau.
Khi phát hiện chị Nga đi lên nhà thì bị đối tượng cầm dao dọa chém, chị Nga bỏ chạy ra phía sau nhà hô hoán.
Đối tượng nhanh chóng lấy vàng tẩu thoát, tài sản thiệt hại sơ bộ ước tính khoảng hơn 20 cây vàng.
Sau 7 giờ truy xét, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng gây án là Nguyễn Văn Tuấn, sinh năm 1995.
Chú xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng, cùng toàn bộ công cụ, phương tiện gây án và tang vật.